Rạng sáng nay ngày 7 tháng 12, một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng đã xảy ra tại quận 7, thành phố Hồ Chí Minh, khiến 3 người thiệt mạng.
Đến 8 giờ sáng nay, hiện trường vụ cháy đang được công an phong tỏa, phục vụ công tác điều tra.
Nhiều nhân chứng cho biết, đám cháy được phát hiện khoảng 1 giờ 30 phút trong căn nhà trên đường Võ Thị Nhờ.
phường Tân Thuận Đông, ngay lập tức người dân hô hoáng dập lửa nhưng bất thành.
Lửa gặp các vật liệu dễ cháy, bít mất lối thoát ở tầng trệt.
Lúc này có hai phụ nữ và một cháu bé mắc kẹt bên trong nhà.
Sau khi lực lượng cứu hộ đến, đám cháy nhanh chóng được dập tắt.
Tuy nhiên cả ba nạn nhân đã tử vong.